Đại sứ quán Việt Nam tại Liên bang Nga đã tổ chức lễ kỷ niệm 73 năm Quốc khánh Việt Nam trong khuôn viên đại sứ quán.
Dự buổi lễ có Đại sứ đặc mệnh toàn quyền Việt Nam tại Liên bang Nga Ngô Đức Mạnh.
Phó Chủ tịch thứ nhất Duma Quốc gia Hạ viện Liên bang Nga, Thứ trưởng Ngoại giao Nga.
Đại sứ đại biện các đại sứ quán, ngoại giao đoàn, đại diện Hội hữu nghị Nga Việt.
Hội người Việt Nam tại Liên bang Nga, bạn bè người Nga thân thiết với Việt Nam.
Bà con Việt kiều cùng toàn thể các cán bộ nhân viên đại sứ quán và đại diện các hội đoàn của người Việt.
Phát biểu tại buổi lễ, Đại sứ Ngô Đức Mạnh khẳng định trong những năm gần đây.
Mối quan hệ hữu nghị truyền thống, hợp tác chiến lược toàn diện giữa Việt Nam và Liên bang Nga.
Đã có sự phát triển mạnh mẽ trên tất cả các lĩnh vực.
Đặc biệt, chuyến thăm chính thức Nga mới đây của Tổng Bí thư.
Ban Chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Việt Nam đã tạo thêm xung lực mới.
Củng cố và làm sâu sắc hơn quan hệ giữa hai nước.
Đại sứ bày tỏ tin tưởng với những nỗ lực của cả hai bên.
Quan hệ hai nước sẽ tiếp tục phát triển, gặt hái thêm nhiều thành tựu mới.
Thay mặt Bộ Ngoại giao Liên bang Nga, Thứ trưởng Ngoại giao Nga Morgulov chúc mừng ngày lễ độc lập của Việt Nam.
Đánh giá cao những thành tiệu của Việt Nam trong công cuộc đổi mới, xây dựng đất nước.
Ông bày tỏ vui mừng trước những bước phát triển mới về mọi mặt trong quan hệ hai nước.
Và khẳng định Nga sẽ tiếp tục tăng cường hợp tác chặt chẽ với các cơ quan hữu quan của Việt Nam.
Tổ chức thành công các hoạt động trong khuôn khổ năm chéo.
2019, năm Nga tại Việt Nam và năm Việt Nam tại Liên bang Nga.
Trước đó cũng nhân kỷ niệm 73 năm ngày Quốc khánh Việt Nam tại Đại sứ quán.
Đại sứ Việt Nam Ngô Đức Mạnh đã trân trọng trao tặng bằng khen của Ủy ban Nhà nước về người Việt Nam ở nước ngoài.
Cho 18 Việt kiều có đóng góp xuất sắc cho công tác cộng đồng giai đoạn 2000.